Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19. Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 26 tháng 7 đã phát hiện thêm một ca mới dương tính với virus SARS-CoV-2 tại Đà Nẵng. Bệnh nhân 4.
Tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Bệnh nhân được xác định dương tính với virus SARS-CoV-2 vào đêm ngày 25 tháng 7.
Đang được điều trị cách ly tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đà Nẵng phải thở máy.
Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam có tổng cộng 418 ca mắc COVID-19, trong đó có 276 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Hiện nước ta có 365 trên 418 trường hợp được công bố khỏi bệnh, chiếm 87.
Liên quan đến ca mắc COVID-19 số 416 tại Đà Nẵng, các trường hợp là F1 và F2 của bệnh nhân COVID-19 số 416 tại Quảng Ninh và Thừa Thiên Huế đều âm tính với virus SARS-CoV-2.
Để triển khai các biện pháp khẩn cấp, khoanh vùng dập dịch, hạn chế tối đa sự lây lan ra các tỉnh lân cận và trên phạm vi toàn quốc.
Tối qua 25 tháng 7, Bộ Y tế đã thành lập 3 đội công tác đặc biệt.
Hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Tham gia ba đội có các chuyên gia hàng đầu có kinh nghiệm trong việc điều tra dịch tễ, cách ly, điều trị và xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Nhiệm vụ của các đội công tác là hỗ trợ, hướng dẫn kỹ thuật trong giám sát, điều trị, xét nghiệm và các hoạt động phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế và các vụ cục có liên quan về tình hình dịch bệnh và các hoạt động phòng chống dịch đã triển khai.
Chuyển sang các thông tin khác, liên quan đến vụ giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 7 năm 2020 tại xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp cùng Công an huyện Gia Lâm đã bắt đối tượng gây án là Giàng Seo Diêu, sinh năm 2002, dân tộc Mông, chú tỉnh Lào Cai.
Hiện đồng phạm gây án là Lưu Ngọc Vĩ, sinh năm 2003, chú tỉnh Thái Bình, đang bỏ trốn.
Do cần tiền để chơi game và tiêu xài.
Diêu đã mua một con dao rồi bàn bạc với Vĩ đi cướp xe ôm.
Khoảng giờ 30 phút ngày 19 tháng 7, tại khu vực đường Tôn Thất Thuyết, Siêu và Vĩ đã thuê anh Quyết trở đến khu vực cầu Phù Đồng Gia Lâm.
Đến đoạn đường đê sông Đuống, xã Yên Viên thấy vắng người, Diêu yêu cầu anh Quyết dừng xe.
Vĩ đã dùng hai tay ôm anh Quyết, Siêu rút dao đâm nhiều nhát liên tiếp vào người anh Quyết.
Vĩ đã lấy ví rồi cùng với Diêu điều khiển xe máy của nạn nhân bỏ chạy về hướng Bắc Giang đến địa phận xã Hoàng Linh, Việt Yên, Bắc Giang.
Diêu và Vĩ đã thuê nhà nghỉ, mua quần áo mới, vứt dao, vứt quần áo mặc khi gây án, cầm cố chiếc xe máy được 4 triệu 500 nghìn đồng chia nhau.
Khoảng 12 giờ ngày 19 tháng 7, cả hai đối tượng đã đi xe khách về Hà Nội, ăn ngủ tại quán game khu vực gần bến xe Mỹ Đình.
Tại đây, Siêu đã gặp Nguyễn Văn Sơn, chú tỉnh Bắc Giang và kể cho Sơn nghe toàn bộ sự việc.
Ngày 24 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội đã bắt giữ Diêu và Sơn, còn Vĩ đang bỏ trốn.
Vào hồi 16 h 15 phút ngày 25 tháng 7 tại khu vực phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội, công an quận Hoàng Mai bắt quả tang đối tượng Trần Trọng Lâm.
Phó trưởng ban xã hội bạn đọc báo Sức khỏe và Đời sống đang có hành vi cưỡng đoạt 210 triệu đồng.
Nạn nhân sinh năm 1982, trú quận Hà Đông, Hà Nội, là cổ đông của phòng khám đa khoa Kinh Đô, có địa chỉ tại lô 79 đường Minh Khai.
Phường Sương Giang, thành phố Bắc Giang. Bước đầu đối tượng Lâm khai nhận do nắm bắt được là phòng khám đa khoa Kinh Đô.
Có lỗi sai phạm nên đã đe dọa các cổ đông chuyển tiền nhằm cho qua, nếu không thì sẽ viết bài đăng báo.
Hiện công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 210 triệu đồng, một xe ô tô, hai điện thoại di động, một số giấy tờ có liên quan và đang phối hợp điều tra mở rộng.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với 4 đối tượng liên quan đến vụ bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại 66 Bà Triệu, phường Phú Hội, thành phố Huế.
Khoảng 21 h ngày 22 tháng 7, Nguyễn Viết Hiền phát hiện Huỳnh Văn.
Quỳnh đang ngồi uống trà sữa cùng với một người phụ nữ nên đã gọi điện thoại cho Đoàn Viết Nhân đến để giải quyết chuyện nợ nần với Quỳnh.
Tại đây, Hiền và Nhân đã đánh đập Quỳnh, đưa lên xe ô tô để di chuyển đến đồi Thiên An.
Thấy vậy người phụ nữ cũng lên xe ngồi phía trước.
Quá trình di chuyển, Hiền liền yêu cầu Quỳnh gọi điện thoại nhiều lần cho bố ruột đưa 35 triệu đồng để trả nợ cho Nhân thì mới được về.
Đồng thời Hiền điện thoại cho Lê Thanh Sang và Trần Công Ý đến để hỗ trợ.
Tại đồi Thiên An, Nhân đã gọi điện cho Trần Nghĩa đến Bệnh viện Trung ương Huế để nhận tiền.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Đến 23 giờ cùng ngày, ba đối tượng Nhân, Sang, Hiền đã đến cơ quan công an đầu thú.